Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin sáng 13 tháng 10 của chúng tôi.
Thưa quý vị, cơn bão số 8 sẽ đổ bộ vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Với sức gió lớn và khả năng mưa, nhiều địa phương sẽ đối mặt với nguy cơ ngập úng.
Theo dự báo, đến 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 120 km trên một giờ, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 16,0 đến 22,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108,5 đến 120,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh.
Sóng lớn và lốc xoáy.
24 đến 36 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 0,4 đến 0,6 mét.
Kết hợp với triều cường gây ngập úng tại các vùng trũng thấp vào ngày 14.
Từ đêm nay đến ngày 14 tháng 10, ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Một số nơi ở phía Bắc hoàn lưu bão có gió cấp 8, giật cấp 10 do kết hợp với không khí lạnh.
Chiều nay đến ngày 14 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to.
Có nơi mưa rất to và lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Có nơi trên 200 mm trên một đợt.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
với lượng mưa phổ biến từ một trăm linh một trăm năm mươi mm trên một đợt

Có nơi trên 300 mm trên một đợt.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống.
Dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.